Thưa quý vị, đêm qua tại căn hộ 1008 tầng 10, trung cư Nguyễn Kim, phường 7, quận 10, tp hcm.
Đã bốc cháy dữ dội gây náo loạn. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã kịp thời có mặt và đưa 19 người ra ngoài an toàn.
Vào thời điểm trên, lửa bùng lên dữ dội tại căn hộ tầng 10 của trung cư.
Tiếng báo cháy liên tục vang lên khiến cho cư dân hỗn loạn tìm cách thoát ra ngoài.
Tiếp nhận tin cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã huy động 13 xe chữa cháy.
Cùng 78 cán bộ chiến sĩ đến tiếp cận đám cháy, cứu thoát được 19 nạn nhân ra khỏi đám cháy.
Ngoài ra, 150 người được cảnh sát hướng dẫn thoát hiểm an toàn. Vụ hỏa hoạn làm căn hộ bị hư hại nặng.
May mắn là không có thiệt hại gì về người, hiện nguyên nhân hỏa hoạn đang được làm rõ.
Kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương và 30 tháng 5, 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay dài 5 ngày.
Từ chiều qua thì ngày làm việc cuối cùng trước kỳ nghỉ lễ, hàng vạn người đổ về quê đi du lịch đã khiến cho tuyến đường rơi vào tình trạng tắc cứng.
Hàng vạn người đổ về quê đi du lịch khiến cho nhiều đoạn trên các trục đường hướng ra ngoại thành Hà Nội rơi vào tình trạng tắc cứng.
Ô tô vẫn xếp hàng dài hàng chục km, nhích từng mét để di chuyển.
Và đến sáng nay, giao thông trên tuyến tiếp tục ùn tắc kéo dài.
Do 5 ô tô tông liên hoàn. Mưa lớn trong đầu giờ sáng cũng khiến cho giao thông trên địa bàn rất khó khăn.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, tại khu vực cửa ngõ thành phố trên địa phận quốc lộ 1A, dòng người đi xe máy chen nhau trong ùn ứ.
23 giờ khuya ngày 28 tháng 4, số lượng người điều khiển xe máy trên quốc lộ 1 dọc về các tỉnh miền Tây vẫn đông đúc.
Tại các ngã tư nút giao, tình trạng kẹt xe cục bộ xảy ra khá thường xuyên.
Tại Nghệ An, một ổ nhóm gồm 4 đối tượng chuyên lừa đảo bằng hình thức.
Bán số lô số đề quy mô lớn qua mạng xã hội vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An triệt phá thành công.
Nhóm đối tượng này đã lập nhiều tài khoản mạng xã hội trên ứng dụng YouTube để tạo các video lừa bán số lô số đề.
Với thông tin tỷ lệ chúng thường đạt từ 90 đến 100%.
Sau khi có người kết bạn, các đối tượng yêu cầu những người này phải trả phí là 5 triệu đồng một tháng để được các đối tượng cho số lô số đề.
Cơ quan công an đã thu giữ 8 điện thoại di động, 4 laptop, 3 cuốn sổ.
Ghi thông tin lừa đảo, một bộ điều chỉnh âm thanh giọng nói, 6 thẻ ngân hàng.
Bằng thủ đoạn trên, bốn đối tượng đã lừa đảo các bị hại ở nhiều tỉnh thành phố với tổng số tiền trên 800 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân quận 8 tp Hcm vừa mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Hữu Tín, tức diễn viên Hữu Tín.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Bị cáo Nguyễn Hoàng Phi làm DJ về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt bị cáo Trần Hữu Tín 7 năm 6 tháng tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bị cáo Nguyễn Hoàng Phi 5 năm 6 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tám năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, tổng hợp hình phạt là 13 năm 6 tháng tù.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 10 tháng 3 âm lịch là ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Ngày toàn thể người dân Việt Nam thành kính tri ân công lao của những vị vua đã có công dựng nước, tri ân vua Hùng.
Thờ cúng tổ tiên là một phong tục lâu đời của người Việt mang đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Có thể nói hiếm có một quốc gia nào trên thế giới mà người dân sinh sống trên mọi miền Tổ quốc.
Cũng như là kiều bào đang sinh sống và làm việc ở nước ngoài là cùng hướng về một ngày quốc tổ.
Chung một cội rễ như dân tộc Việt Nam.
Cùng với thời gian, sức mạnh của tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ngày càng được lan tỏa, phát huy.
Và quy tụ sự đoàn kết các thế hệ người dân Việt Nam trong và ngoài nước trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
rỗ tổ hùng vương
Tổ Hùng Vương gắn với tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2023 diễn ra nhiều hoạt động thiết thực mang đậm giá trị văn hóa.
Nhằm nêu cao truyền thống yêu nước, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc các vua hùng, các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước.
Thông qua các hoạt động nhằm tuyên truyền, giới thiệu, quảng bá các di sản văn hóa Việt Nam.
Để giỗ tổ Hùng Vương, tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2023 thực sự là ngày hội chung của dân tộc.
Là nơi hội tụ những tinh hoa văn hóa, vùng đất cội nguồn và văn hóa Việt Nam.
Những tiết mục múa rối nước với nhiều tích trò dân gian hấp dẫn, độc đáo như múa rồng, múa phượng, trống hội, múa sư tử, đua thuyền, chọi trâu, cáo bắt vịt.
Dưới sự điều khiển của các nghệ sĩ của đoàn nghệ thuật tỉnh Phú Thọ, trong không khí đặc biệt của lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Đã đem lại giây phút thoải mái và ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách thập phương về dự giỗ tổ Hùng Vương năm nay.
Tôi cảm thấy rằng là cái nền văn hóa này cần phát huy nhiều hơn nữa để những cái ngày lễ hội như này để mọi người, tất cả toàn dân đến đây đi lễ hội.
Để được thưởng thức nền văn hóa của dân tộc Việt Nam mình.
Với chức năng, nhiệm vụ của mình làm công tác bảo tồn và phát huy các giá trị di sản.
Thì 4 năm trở lại đây thì đoàn cũng đã rất tích cực, năng động.
Chủ động trong cái việc mà tập luyện và tổ chức thêm múa rối nước, thực hiện cái bảo tồn cái di sản quốc gia.
Bên cạnh phần lễ, lễ hội Đền Hùng và tuần lễ du lịch đất tổ năm 2023 còn tổ chức hơn 20 hoạt động văn hóa.
Thể hiện bản sắc văn hóa độc đáo vùng đất tổ như giải bơi trải mở rộng năm 2023, hội thi gói, nấu bánh chưng, ra bánh dày.
Đặc biệt, du khách ấn tượng với hội trại văn hóa được tổ chức tại.
Khu di tích lịch sử Đền Hùng được xem là bức tranh khái quát.
Tái hiện lại những phong tục tập quán truyền thống tốt đẹp của đồng bào các dân tộc trên địa bàn tỉnh.
Lễ giỗ tổ Hùng Vương và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2023 được tổ chức với các hoạt động văn hóa gắn kết chặt chẽ với du lịch.
Thể hiện toàn cảnh bức tranh văn hóa độc đáo vùng đất tổ, thực sự tạo nên một điểm nhấn đẹp đẽ trong mùa lễ hội năm nay.
có phần phục vụ đồng bào trong dịp lễ hội.
Đồng thời, đây là dịp để khẳng định những nỗ lực, cố gắng của chính quyền các cấp.
Đặc biệt là của cộng đồng trong việc giữ gìn, bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa dân tộc.
Với số lượng các hoạt động văn hóa dày đặc diễn ra tại nhiều địa điểm trên toàn thành phố Việt Trì.
Lực lượng công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng kế hoạch khoa học, phân công lực lượng nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
Cho tất cả các hoạt động của Giỗ Tổ Hùng Vương và Tuần Văn hóa Du lịch đất tổ năm 2023.
Được diễn ra an toàn, văn minh và lành mạnh.
Chuyển sang một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Từ 106 kg bột thuốc lắc, Trí Cá Voi và đồng bọn đã pha trộn bào chế ra hơn 230 kg thuốc lắc thành phẩm dạng viên.
Tương đương với hơn 450 viên thuốc lắc.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá toàn bộ đường dây mua bán bảo chế đóng gói thuốc lắc do Chí Cá Voi cầm đầu.
Bắt giữ 21 đối tượng và thu giữ lượng lớn ma túy các loại.
Vào khoảng cuối năm 2021, Trí Cá Voi đã móc nối với đối tượng người Việt Nam định cư tại Pháp.
Để đặt mua bột thuốc lắc MDMA, sau đó sử dụng dịch vụ bưu điện chuyển phát nhanh quốc tế.
Vận chuyển về tp hcm cất dấu bào chế ma túy thành phẩm.
Từ 106 kg bột thuốc lắc, Chí Cá Voi đã đồng bọn cùng đồng bọn pha trộn với các chất bột hóa học khác.
Để bào chế ra hơn 230 kg thuốc lắc thành phẩm dạng viên, tương đương với hơn 450 viên thuốc lắc.
Đem đi tiêu thụ tại nhiều điểm trên địa bàn tp hcm và một số tỉnh thành khác, thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp địa điểm là chỗ ở nơi cất giấu, bào chế, đóng gói thuốc lắc của các nghi phạm.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 18 viên ma túy tổng hợp, 900 g ketamin, 120 gói nước vui.
Gói chứa chất tinh thể không màu và các viên nén các loại cùng nhiều máy móc phương tiện, các tang vật có liên quan.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm kinh tế tham.
Nhũng buôn lậu Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Hồ Đình Thái Hòa.
Giám đốc Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn, trú tại tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi giả mạo trong công tác.
Đây là diễn biến trong quá trình điều tra những sai phạm xảy ra tại tỉnh Đồng Nai.
Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn và một số đơn vị địa phương liên quan.
Trước đó vào ngày 22 tháng 4, lực lượng một số cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai.
Tiến hành khám xét trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T có địa chỉ tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Khám xét nhà riêng và một số địa điểm đặt tại văn phòng của trung tâm này tại thành phố Biên Hòa.
Thu giữ nhiều tài liệu phục vụ cho công tác điều tra.
Thưa quý vị, tạm dừng khai thác khoáng sản nếu những hoạt động này không đảm bảo đúng những quy định của pháp luật.
Những biện pháp mạnh tay như vậy đã được chính quyền nhiều địa phương áp dụng nhằm gìn giữ tài nguyên.
Và tạo ra một môi trường sống đảm bảo cho người dân quanh khu vực diễn ra hoạt động khai mỏ.
Tuy nhiên thì trong bối cảnh nguồn nguyên vật liệu xây dựng cơ sở hạ tầng đang thiếu hụt như hiện nay.
Việc quản lý chặt chẽ hoạt động này cũng cần đi đôi với việc tìm ra các biện pháp khắc phục, đảm bảo hài hòa các lợi ích chính đáng.
Câu chuyện tại huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa cho thấy chính quyền địa phương nơi đây đang nỗ lực kiểm soát hoạt động khai thác khoáng sản trên địa bàn.
Khu mỏ của doanh nghiệp này đang phải tạm thời dừng hoạt động theo yêu cầu của chính quyền huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Lý do là bởi người dân quanh khu vực khai thác đang lo lắng hoạt động khai thác có thể ảnh hưởng đến khu vực nghĩa trang của người dân gần đó.
Dù khoảng cách sấp xỉ 200 mét với khu vực nghĩa trang là đúng quy định.
Tuy nhiên, từ kiến nghị của người dân, chính quyền xã phối hợp với doanh nghiệp đang làm một con đường bao.
Trồng hàng loạt bụi tre để hạn chế tối đa những ảnh hưởng đến khu nghĩa trang của người dân. Đối với doanh nghiệp thì báo cáo đồng chí là ý thức chấp hành rất là tốt, thực hiện vấn đề cái chủ trương chung thì làm đúng trong phạm vi của trong cái mỏ được giao, nhà nước giao. Thứ hai, vấn đề chấp hành đối với công văn văn bản của tỉnh, của huyện, sau khi mà vấn đề ý kiến người dân thì doanh nghiệp cũng ý thức nhận thức được.
Tự ý thức là làm các tuyến đường và thứ hai chấp hành tạm dừng để bàn bạc cùng với chính quyền địa phương để khắc phục cái hậu quả, vấn đề là liên quan cái nguy cơ đối với vấn đề cái ảnh hưởng đến khu mộ của người dân.
Trên địa bàn huyện Hà Trung, rất nhiều khu vực mỏ đá, mỏ đất của các doanh nghiệp đã có những vi phạm hoặc gặp phải những kiến nghị của người dân.
Chủ trương của chính quyền là lắng nghe ý kiến nhân dân, cùng thảo luận giữa người dân và doanh nghiệp để đưa ra giải pháp đúng quy định của nhà nước.
Và hài hòa lợi ích người dân và doanh nghiệp.
Với những trường hợp doanh nghiệp cố tình vi phạm hoặc không có ý thức khắc phục triệt để, biện pháp tiếp theo là xử phạt theo đúng các chế tài quy định.
Trong quá trình quản lý khai thác trên địa bàn huyện thì cơ bản các mỏ là người ta chấp hành rất tốt các quy định về pháp luật trong khai thác, vận chuyển hoặc là trong chế biến.
Tuy nhiên thì cũng có một số mỏ thì quá trình khai thác thì cũng đã chưa nghiêm túc chấp hành.
Thực tế trong 2 năm trở lại đây.
Ủy ban nhân dân huyện Hà Trung liên tục thành lập các đoàn thanh tra kiểm tra về lĩnh vực khai thác khoáng sản trên địa bàn.
Các lỗi vi phạm thường thấy là không chấp hành các mốc giới khai thác, thất lạc mốc giới, vận hành các biện pháp bảo vệ môi trường chưa nghiêm túc.
Huyện đã phải 7 lần ra các quyết định xử phạt đối với các doanh nghiệp.
Trong đó cao nhất là xử phạt vi phạm hành chính 100 triệu đồng, tạm dừng khai thác mỏ 6 tháng.
Tinh thần phối hợp của các doanh nghiệp khai thác trên địa bàn huyện thì chúng tôi đánh giá rất là tốt.
Mối quan hệ của các doanh nghiệp với địa phương và đặc biệt là cái tinh thần đối với các cộng đồng dân cư của quanh khu vực đấy.
Thì người ta rất là tích cực có cái chia sẻ đóng góp.
Đặc biệt là trong quá trình mà khai thác có liên quan đến hư hỏng hạ tầng.
Thì người ta cũng đã có cái quyên góp, đóng góp để người ta có cái tu sửa lại cái hạ tầng.
Và những cái trường hợp mà có ảnh hưởng thì người ta vẫn bàn bạc với dân để có cái giải pháp để khắc phục những cái hạn chế đó.
Đại diện Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Hà Trung cũng cho biết.
Với trường hợp các doanh nghiệp có ý thức khắc phục, bảo đảm theo đúng yêu cầu và hướng dẫn của cơ quan có thẩm quyền.
Huyện sẽ tạo điều kiện để hoạt động sản xuất trở lại nhằm bảo đảm quyền lợi chính đáng cho doanh nghiệp.
Đây chính là theo tinh thần chỉ đạo chung của Thủ tướng Chính phủ trong việc bảo đảm cung ứng đủ nguyên vật liệu cho các công trình trọng điểm.
Phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế xã hội tại các địa phương.
Năm 2012, tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương đã được tổ chức UNESCO chính thức công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Cho đến nay, tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương đang được bảo tồn và phát huy.
Càng thể hiện rõ giá trị là biểu tượng tinh thần.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Chính là sức mạnh cội nguồn, quy tụ sự đoàn kết của các thế hệ người dân Việt Nam sinh sống ở mọi miền Tổ quốc.
Kể cả kiều bào ta ở nước ngoài tham gia vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương xuất phát từ mạch nguồn dân tộc.
Từ sự tôn vinh những nhân vật lịch sử có công dựng nước đã tạo lập ra quốc gia, dân tộc.
Cùng với đó, đạo lý uống nước nhớ nguồn của các thế hệ người dân Việt Nam.
Khiến cho tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Càng linh thiêng và có sức lan tỏa sâu rộng.
Bên cạnh đó, tín ngưỡng này cũng nhắc nhở mỗi người dân Việt Nam về ý nghĩa của hai chữ đồng bào.
Cùng được sinh ra trong một bọc của mẹ Âu Cơ là con Lạc, cháu Hồng.
Từ đó tạo nên sức mạnh của ý chí cộng đồng, của tinh thần đại đoàn kết dân tộc.
Vâng thưa quý vị, theo số liệu thống kê của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Hiện nay trong cả nước có hơn 1.400 di tích thờ Hùng Vương và các nhân vật thời Hùng Vương.
Riêng tỉnh Phú Thọ, vùng đất cội nguồn dân tộc thì có khoảng 350 di tích.
Bên cạnh đó, đền thờ vua Hùng còn được xây dựng tại một số quốc gia trên thế giới.
Nơi có cộng đồng người Việt sinh sống.
Điều này cho thấy sức lan tỏa và ăn sâu của tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương trong đời sống của người Việt.
Làm thế nào để tiếp tục bảo tồn và phát huy các giá trị tốt đẹp của tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương?
Đây cũng sẽ là nội dung trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách sáng nay.
Cùng khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung. Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, thưa Phó Giáo sư, lễ hội Đền Hùng hay ngày giỗ tổ Hùng Vương là một trong những lễ hội đặc biệt quan trọng trong thực hành nghi lễ thờ cúng Hùng Vương ạ. Vậy thì Phó Giáo sư đánh giá như thế nào về việc bảo tồn cũng như là phát huy tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương thông qua các cái hoạt động thực hành nghi lễ hiện?
Ngay từ năm 1995 thì Ban Bí thư cũng đã ra chỉ thị về vấn đề tổ chức cái ngày giỗ tổ Hùng Vương 10 ngày liền.
Rõ ràng là cái tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương đã được nhà nước ta quan tâm và được người dân vô cùng là ủng hộ.
Và thực hiện những cái tín ngưỡng đó rất là đều đặn và rất là có ý nghĩa.
Trong ngày giỗ tổ Hùng Vương ấy, thì cái tín ngưỡng nó được thực hiện một cách gọi là cụ thể.
Và thông qua những hoạt động dân gian đó.
Thì đã gọi là khắc họa lại xã hội thời Hùng Vương ngày xưa đã sinh hoạt gần gũi với nhau thế nào.
Thân cận ra sao, đoàn kết ra sao.
Và đồng thời cũng hướng cái người dân tới một cái gọi là hãy khắc ghi những cái truyền thống của dân tộc.
Và chúng ta cần phải phát huy hơn nữa trong cái bối cảnh lịch sử, trong cái xã hội hiện đại ngày nay.
Dạ vâng ạ.
Hiện nay thì gắn di sản với phát triển du lịch đang là một trong những định hướng.
Để vừa phát huy cũng như là bảo tồn các giá trị của di sản ạ.
Vậy thì theo Phó giáo sư, trong thời gian tới.
Chúng ta cần phải thực hiện tổ chức việc này như thế nào để đạt được kết quả tốt ạ?
Ngày giỗ tổ Hùng Vương cũng như là cái hoạt động trong về mặt văn hóa.
Lịch sử trong ngày giỗ tổ Hùng Vương thì nó là điểm thu hút cái sự quan tâm.
Sự chú ý của rất nhiều tầng lớp dân chúng từ già đến trẻ.
Từ các dân tộc, từ người Kinh đến người Mường cho đến người Thái, cho đến người Ba Na, Ê Đê.
Đúng không ạ?
Bởi vì là đấy chính là họ quan niệm rằng là tất cả người Việt Nam chúng ta đều là con lạc cháu hồng.
Đều là chung một tổ tiên.
Cho nên là họ luôn luôn hướng về.
Đấy cũng là một cái thời điểm, thời cơ để mà phát triển du lịch.
Song song với lại cái sự gọi là bảo tồn cái gọi là những giá trị văn hóa.
Xung quanh cái di tích lịch sử Đền Hùng.
Thì tôi cho rằng đấy chính là một trong những cái điểm sáng về gọi là gắn du lịch.
Với lại những cái di sản văn hóa mà đã được gọi là nhà nước công nhận.
Cũng như là được tổ chức UNESCO công nhận.
Vâng, thưa Phó Giáo sư, hiện nay thì tỉnh Phú Thọ đã đưa tín ngưỡng thờ cúng.
Hùng Vương vào giảng dạy chính khóa tại các nhà trường ạ.
Vậy thì theo Phó Giáo sư, bên cạnh cách làm này thì trong thời gian tới.
Chúng ta cần thực hiện những cái biện pháp, những cái chương trình như thế nào?
Để có thể lưu truyền những giá trị văn hóa tốt đẹp truyền thống đến với thế hệ trẻ.
Tôi cho rằng đấy là rất tốt, đã gắn cái di sản văn hóa, gắn cái truyền thống lịch sử.
Với lại cái gọi là giáo dục hiện nay.
Và các cái thế hệ học sinh họ được gọi là sống trong cái môi trường văn hóa đó.
Họ lại được trực tiếp trải nghiệm và tiếp thu những tinh hoa.
Văn hóa đó thì là rất là tốt, họ sẽ là người tiếp tục duy trì.
Ví dụ trong giáo trình sách để mà dạy học sinh chẳng hạn.
Cũng nên có những cái nhắc nhở đến một số những cái di tích lịch sử.
Cũng như những cái di sản văn hóa thế giới mà trong đó có tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Trên mạng xã hội rồi thì qua truyền thông báo chí.
Chúng ta cũng nên gọi là cũng có những cái chương trình.
Để mà làm sao bất kỳ ai cũng có thể cập nhật được.
Đấy là chính là những cái điều, cách làm rất là tốt.
Để mà làm sao chúng ta lan tỏa hơn nữa.
Giá trị tinh thần cũng như là cái sức mạnh quốc gia dân tộc.
Thông qua cái gọi là tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của Phó Giáo sư.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa thông báo.
Sẽ thí điểm điều chỉnh tổ chức giao thông.
Cho các phương tiện xe taxi, xe hợp đồng dưới 9 chỗ.
Được lưu thông trên 9 tuyến đường.
Từ ngày 29 tháng 4 cho đến hết ngày 29 tháng 10 năm 2023.
Đây sẽ là nội dung có trong cụm chính sách.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa thông báo.
Sẽ thí điểm điều chỉnh tổ chức giao thông.
Cho các phương tiện xe taxi, xe hợp đồng dưới 9 chỗ.
Được lưu thông trên 9 tuyến đường.
Từ ngày hôm nay 29 tháng 4 đến hết ngày 29 tháng 10 năm 2023.
Chín tuyến đường gồm Cát Linh, Giảng Võ, Láng Hạ.
Khâm Thiên, Lê Văn Lương, Nguyễn Văn Cử.
Từ Hồng Tiến đến cầu Trương Dương.
Cầu Chương Dương hướng đi Hoàn Kiếm.
Tuyến đường Phương Canh, ngõ 897 Giải Phóng.
Ban duy tu các công trình hạ tầng giao thông.
Được yêu cầu thu hồi hệ thống biển báo.
Cấm xe taxi, xe hợp đồng dưới 9 chỗ.
Ở các tuyến phố nêu trên.
Để tiếp tục tháo gỡ khó khăn cho người dân và doanh nghiệp.
Trong việc kiểm định xe cơ giới trong thời gian tới.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản.
Đề nghị các cơ quan chỉ đạo, tuyên truyền.
Đến các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại địa phương.
Tiếp tục động viên nhân viên đăng kiểm.
Cố gắng khắc phục khó khăn, ổn định lực lượng.
Và có chế độ đãi ngộ thỏa đáng.
Để động viên, khích lệ tinh thần làm việc.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Bố trí làm tăng ca, làm thêm giờ.
Kể cả trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Nhằm góp phần giải tỏa ùn tắc trong đăng kiểm.
Phục vụ tốt nhất nhu cầu kiểm định xe cơ giới.
Của người dân và doanh nghiệp.
Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hà Nội.
vừa ban hành văn bản bãi bỏ công văn số 1685.
Liên quan đến việc dừng tách thửa đất.
Hợp thửa đất trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Để đảm bảo hiệu quả trong công tác.
Quản lý đất đai trên địa bàn đúng quy định pháp luật.
Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội.
Đề nghị các địa phương, các cơ quan liên quan.
Xem xét, giải quyết thủ tục hành chính.
Liên quan đến việc chia tách thửa.
Hợp thửa đất cho người sử dụng đất.
Theo quy định hiện hành.
Trước đó, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
đã văn hành công văn một nghìn sáu trăm tám mươi năm
85, trong đó đề nghị Ủy ban nhân dân các quận.
Huyện, thị xã tạm dừng phân lô.
Tách thửa đối với đất nông nghiệp.
Đất có đất ở và đất nông nghiệp.
Trong cùng thửa đất, đất phi nông nghiệp.
Không phải là đất ở. Tuy nhiên.
Ngay sau đó, Bộ Tư pháp lên tiếng cho rằng.
Công văn 1685 không đảm bảo.
Các cơ sở pháp lý.